Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Văn Bắc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày mùng 2 Tết, ông Trần Văn Bắc, chú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường và không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng ông Bắc đã không chấp hành mà điều khiển xe mô tô định quay đầu bỏ chạy.
Tổ công tác đã dừng xe và tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của ông Bắc.
Kết quả nồng độ cồn là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Mặc dù đã được tuyên truyền giải thích về lỗi vi phạm và yêu cầu hợp tác nhưng ông Bắc đã không hợp tác.
Không ký xác nhận vào phiếu kiểm tra nồng độ cồn, biên bản vi phạm, có lời nói to tiếng thể hiện thái độ không chấp hành.
Ông Bắc còn dùng hai tay kéo giật xe mô tô của mình lại và xô đẩy cán bộ trong tổ công tác.
Trước hành vi chống đối cản trở người đang thi hành công vụ.
Tổ công tác đã tiến hành khống chế và bắt giữ người phạm tội quả tang đối với ông Bắc.
Về hành vi chống người thi hành công vụ và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ để giải quyết theo thẩm quyền.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vừa thông tin cho biết đã bắt giữ nam thanh niên 26 tuổi.
Quê ở Tiền Giang, là hàng xóm thuê chợ ở phòng sát phòng với nạn nhân.
Tại phường Tăng Nhân Phú B để điều tra về hành vi giết người và dấu hiệu tội phạm khác.
Nạn nhân là phụ nữ 25 tuổi ngụ ở tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 8 tháng 2, sau khi tan ca ở phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức, tp Hcm.
Nạn nhân quay về phòng trọ tại đường Quang Trung, khu phố 5, phường Tăng Nhân Phú B.
Tại đây nạn nhân có nhắn tin với người thân thông báo chuẩn bị về quê ăn Tết, sau đó mất tích.
Gia đình đã nhờ công an trích xuất camera phát hiện nạn nhân tan ca trở về vào lúc 6 giờ 16 phút ngày 29 Tết.
Tuy nhiên, theo dõi camera không thấy nạn nhân ra khỏi khu vực trọ.
Khai với cơ quan điều tra, nghi can 26 tuổi thừa nhận.
Đã sát hại nạn nhân.
Nghi can khai nhận vào hôm ngày 8 tháng 2, nạn nhân nhờ qua phòng trọ giúp bê đồ để chuẩn bị về quê.
Khi thấy nạn nhân ở một mình nên lúc nạn nhân không để ý đã sát hại và lấy tài sản.
Sau đó phân xác nạn nhân rồi phi tang.
Gây án xong, nghi can về Bình Định lẩn trốn cho đến khi bị bắt giữ.
Công an tp Thủ Đức đang phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh làm rõ lời khai của nghi can.
Xác định sự thật của vụ án.
Bên cạnh đảm bảo công tác ứng trực trong những ngày Tết.
Công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Phát hiện bắt giữ 6 đối tượng về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 21 giờ tối ngày mười tháng 2, tức mùng 1 Tết.
Tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại phố Đức Hinh, thị trấn Văn Quan.
Phát hiện hai nam thanh niên đang đi xe máy lưu thông trên đường có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra.
Người điều khiển phương tiện là Hoàng Thanh Nghị, sinh năm 1989.
Và ngồi sau là Hoàng Văn Tú sinh năm 2000.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Văn Quan, đang tàng trữ hai gói giấy có chứa chất bột màu trắng.
Nghị và Tú khai nhận chất bột màu trắng trên là ma túy heroin.
Mở rộng điều tra ngày 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Quan.
Đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Văn Duyên sinh năm 1973.
trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Phát hiện một gói giấy bên trong có chất bột dạng cục màu trắng.
Duyên khai nhận là ma túy heroin, bản thân mua về để sử dụng và bán kiếm lời.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Văn Duyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng.
Cùng chú tại huyện Văn Quan về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và hiện công an huyện Văn Quan đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Hà Nội, một nam tài xế vận chuyển hàng chục bình khí cười đi tiêu thụ.
Vào đêm ngày mùng 3 Tết đã bị cảnh sát 141 phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào rạng sáng ngày mùng 3 Tết, tổ công tác Y2141 thực hiện nhiệm vụ.
Theo kế hoạch tại khu vực đường Kim Mã theo hướng đi Nguyễn Thái Học.
Đã phát hiện một xe ô tô nhãn hiệu Kia Morning do một nam thanh niên sinh năm 1999.
Trú tại Đống Đa, Hà Nội điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Làm việc với cảnh sát, nam thanh niên không xuất trình được giấy tờ theo yêu cầu.
Kiểm tra kỹ phương tiện, sau đó cán bộ của tổ công tác Y 2141 đã phát hiện.
Phía sau xe có 25 bình kim loại. Đấu tranh tại chỗ, tài xế thừa nhận số bình kim loại trên.
Có chứa khí N2O đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Và hiện nay tổ công tác đã bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an phường Kim Mã.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam hai đối tượng Trần Tuấn Kiệt, chú ở tỉnh Bình Phước.
Và Bùi Thanh Bảo chú tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán hàng cấm.
Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo hoa nổ trái phép.
Có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô. Kiệt khai nhận mua từ một người đàn ông không quen biết.
Tại Campuchia với giá 500.000 đồng một hộp và đang trên đường vận chuyển về Đồng Nai.
Để bán kiếm lời thì bị bắt. Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt Bảo là đồng bọn với Kiệt.
Làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường tránh lực lượng chức năng phát hiện.
Trong quá trình vận chuyển số hàng cấm trên đi tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Hàn Văn Quý Mùi, 21 tuổi, quê tỉnh Bình Thuận, để điều tra hành vi tàng trữ buôn bán pháo nổ trái phép.
Mùi bị bắt khi có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép trên tuyến đường ở ấp Việt Kiều, xã Xuân Hiệp.
Thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống và 158 viên pháo nổ loại pháo bi có trọng lượng 5,6 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mùi tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ thêm 402 viên pháo nổ loại pháo bi có trọng lượng 1,9 kg.
Qua đấu tranh, Mùi khai nhận đã mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch về cất giấu để bán kiếm lời thì bị bắt.
Đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án đấu tranh với hoạt động lợi dụng không gian mạng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hàng chục đối tượng ở trong và ngoài nước đã câu kết với nhau thông qua thủ đoạn gai bẫy nhận quà, ngoại tệ, giấy tờ từ nước ngoài gửi về Việt Nam.
Hai đối tượng trong đó có một đối tượng là người nước ngoài đã bị bắt và khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của nhiều đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai máy tính xách tay, 14 điện thoại, hơn 130 triệu đồng.
Phong tỏa hơn 40.
Tài khoản ngân hàng, thu nhiều sim điện thoại, thẻ tài khoản ngân hàng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đường dây lừa đảo này có chân rết ở nhiều quốc gia châu Á khác nhau.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo nhiều nạn nhân ở các nước như Nhật Bản, Philippines, Campuchia, Thái Lan, Việt Nam.
Với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng và hàng trăm nghìn đô la Mỹ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục triệu tập làm việc với nhiều đối tượng khác có liên quan.
Củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã di lý đối tượng nguyên là huyện ủy viên huyện Sơn Tịnh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản về đến Quảng Ngãi trong dịp Tết này.
Huỳnh Văn Quyết nguyên là huyện ủy viên, Chủ tịch Hội Nông dân huyện Sơn Tịnh.
Lợi dụng danh nghĩa khi còn là cán bộ công chức, Quyết đã đưa ra nhiều thông tin giả như bán đất.
Chuyển đổi mục đích sử dụng rồi chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Ngoài ra Quyết nhận sổ đỏ của người khác về để chuyển đổi mục đích sử dụng nhưng lại đi cầm cố thế chấp để vay tiền.
Với thủ đoạn này, Huỳnh Văn Quyết đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng của nhiều người rồi đi khỏi địa phương.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã vào tận thành phố Hồ Chí Minh để bắt giữ đối tượng.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, từ ngày 29 cho đến ngày mùng 4 Tết Giáp Thìn.
Các cơ sở y tế trong cả nước đã tiếp nhận.
83 trường hợp đến khám cấp cứu do pháo nổ, pháo hoa.
Số lượng này đã tăng hơn 50% so với cùng kỳ Tết Quý Mão 2022.
Trong đó 302 trường hợp phải điều trị nội trú, tăng 13% so với cùng kỳ Tết năm ngoái.
Tổng số khám cấp cứu tai nạn do vũ khí vật liệu nổ tự chế khác là 82 trường hợp.
Tăng 60 ca so với cùng kỳ của Tết Quý Mão 2022.
Các bệnh viện trên toàn quốc cũng tiếp nhận tổng số ca.
Đến khám cấp cứu tai nạn nghi liên quan đến giao thông là gần 20.000 trường hợp.
Giảm 12% so với cùng kỳ của Tết năm ngoái.
Hiện tại hơn 6.000 trường hợp vẫn đang điều trị tại bệnh viện.
Tăng 7,4% so với cùng kỳ của Tết Quý Mão 2022.
Hệ thống bệnh viện cũng ghi nhận số ca tử vong nghi do tai nạn giao thông là 105 người.
Trong đó tử vong tại bệnh viện là 32 ca, tử vong trước khi vào bệnh viện là 73 trường hợp.
Giảm 21% so với cùng kỳ của Tết năm 2022.
Thưa quý vị, cứ vào dịp đầu xuân năm mới thì đông đảo du khách lại nô nức.
Về đền Bà Chúa Kho, thành phố Bắc Ninh để du xuân cầu tài lộc, cầu bình an.
Và nhằm đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân chiêm bái hành lễ an toàn thông suốt.
Lực lượng chức năng và ban quản lý di tích đã triển khai đồng bộ các giải pháp an ninh.
Chống ủn tắc, xung đột tại các trục đường chính.
Qua đó thì đã góp phần phát huy.
Bản sắc văn hóa dân tộc, tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
các phương án tổ chức điều tiết phân luận giao thông
Thành phố Bắc Ninh đã bố trí 100% lực lượng cảnh sát giao thông và cán bộ chiến sĩ trong ca trực Tết, thành lập các tổ chốt hướng dẫn phân luồng giao thông từ khu vực dốc Suối Hoa đến đền Bà Chúa Kho, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng linh hoạt các phương án tổ chức điều tiết phân luồng giao thông. Lực lượng công an thành phố bố trí thành nhiều tổ công tác.
Nhiều điểm chốt chặn, huy động tối đa các phương tiện, thiết bị hỗ trợ.
Để cán bộ chiến sĩ thực hiện được nhiệm vụ được đảm bảo tốt nhất.
Ngoài ra thì trong dịp Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Đã huy động 100% quân số thực hiện nhiệm vụ xuyên Tết.
Và qua dịp này thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng tiếp tục khuyến cáo.
Tới toàn thể nhân dân rằng là chúng ta đã tham gia giao thông.
Thì không sử dụng rượu bia, chấp hành tốt các quy định.
Để làm sao mọi người có một mùa xuân được an toàn và vui vẻ.
Tại khu vực đền Bà Chúa Kho mỗi ngày có hàng vạn du khách và người dân đến đây dâng lễ.
Ban quản lý di tích đã huy động hơn 200 người giữ gìn an ninh trật tự 24 trên 24 giờ.
Và hướng dẫn phương tiện phân luồng giao thông từ xa đảm bảo khoa học.
Tránh ùn tắc, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và du khách đến đền.
Phân luồng giao thông thì rất là tốt, tại vì là xe khách thì ban lãnh đạo để ở ngoài.
Xe to, ban lãnh đạo để xe bé ở trong, cho nên là cái về cái phân luồng rất là thông thoáng.
Đi lại rất là thuận tiện, cho là người dân chúng tôi là cũng rất là ủng hộ.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh của các lực lượng công an thành phố.
Phường Vũ Ninh, dân phòng, ban quản lý di tích, ban tổ chức cũng tăng cường tuyên truyền.
Trên hệ thống loa phát thanh về các quy định của lễ hội, nhắc nhở du khách.
Nêu cao ý thức cảnh giác, bảo quản tư trang.
Ngăn chặn và xử lý triệt để tình trạng ăn xin ăn mày đòi tiền lẻ và khấn thuê.
Hệ thống camera giám sát cũng đã được phát huy tối đa hiệu quả.
Cảnh quan môi trường phía bên trong khu di tích luôn được đảm bảo.
Đến nay, chưa có trường hợp nào vi phạm pháp luật gây mất an ninh trật tự tại khu di tích xảy ra.
Tình trạng đốt vàng mã và chen lấn xô đẩy đã giảm mạnh so với mọi năm.
Không khí ở đền Bà Chúa Kho năm nay rất là đông, nhộn nhịp nhưng mà an ninh ở đây rất là tốt.
Các bảo vệ rồi vệ sinh môi trường cũng sạch sẽ trong lành.
Tôi cảm thấy yên tâm đi đền Bà Chúa Kho, đâm là năm nào gia đình nhà tôi cũng đi đền Bà Chúa Kho.
So với mọi năm thì năm nay quý khách về nhận thức là đi ra đi vào là rất thuận lợi.
Nhà đền rất tạo điều kiện cho khách về hành lễ và đảm bảo an toàn và lắng nghe nhắc nhở của ban an ninh.
Về công tác trật tự và phòng tránh xảy ra những cái mất mát tài sản của quý khách.
Với công tác tổ chức chu đáo.
Lễ hội đền Bà Chúa Kho năm nay đã, đang và sẽ được diễn ra trong không khí trang nghiêm, an toàn, tiết kiệm.
Góp phần bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.